Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2018. Đây là hội nghị lớn nhất từ trước tới nay của chính phủ với các địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Cùng dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Năm 2017, cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Giám sát của Quốc hội, điều hành của chính phủ đã nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức và đạt được những kết quả quan trọng toàn diện trên các lĩnh vực.
Chính phủ đã chỉ đạo điều hành chủ động, linh hoạt, phối hợp chặt chẽ giữa chính sách tiền tệ, tài khóa và các chính sách khác.
Để kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, thúc đẩy tăng trưởng. Giá tiêu dùng bình quân tăng 3,5.
Lạm phát cơ bản tăng 1,41%, tín dụng tăng khoảng 19%, cơ cấu chuyển dịch tích cực, chất lượng được nâng lên.
An toàn hệ thống được bảo đảm, kỷ luật tài chính ngân sách nhà nước được tăng cường.
Xuất khẩu ước đạt gần 214 tỷ đô la Mỹ, phát triển doanh nghiệp đạt kết quả tích cực với gần 127.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Tăng trưởng GDP đạt 6,81%. Triển khai có hiệu quả các nghị quyết Trung ương 4 năm khóa 12 về tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Hội nhập kinh tế quốc tế, hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ kết quả đạt được trong năm 2017 đã cho toàn thể nhân dân và bạn bè quốc tế có niềm tin lớn về Việt Nam ổn định.
Đặc biệt thực hiện tốt các nhiệm vụ an sinh xã hội, chăm lo đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân, tạo thêm nhiều việc làm mới.
Bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu, tổ chức nhiều hoạt động.
Đền ơn đáp nghĩa, nhất là dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Là nước chủ nhà, chúng ta đã chuẩn bị chu đáo và tổ chức thành công năm APEC 2017 được thế giới đánh giá cao.
Năm 2017 cũng là năm của chấn chỉnh kỷ cương, làm trong sạch một bước bộ máy nhà nước.
Với nhiều đại án tham nhũng lớn được thanh tra, điều tra nghiêm túc, đưa ra xét xử nghiêm minh, từng bước lấy lại niềm tin yêu của nhân dân.
Những kết quả toàn diện nhiều mặt này cho chúng ta, cho toàn thể nhân dân và cả bạn bè quốc tế có niềm tin lớn hơn về một Việt Nam hòa bình, ổn định và ngày càng thịnh vượng.
Thủ tướng nhấn mạnh, thực hiện các nghị quyết của Đảng, Quốc hội trong suốt năm hai nghìn mười tám.
Chính phủ đã chỉ đạo triển khai toàn diện, đồng bộ, quyết liệt các nhiệm vụ, các giải pháp.
Thực hiện nhiệm vụ trên tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội, môi trường quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Với tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của năm.
Là quyết tâm xây dựng hệ thống cơ quan hành chính nhà nước các cấp liêm chính, kiến tạo, phát triển hành động phục vụ nhân dân. Những kết quả trên là sự đồng tâm hiệp lực, là sự quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của Đảng, đặc biệt là sự cố gắng của người dân, của doanh nghiệp. Nếu chúng ta bàn lòng hoặc chủ quan với kết quả đó và không tiếp tục nỗ lực thì quán tính sẽ không còn và cỗ máy phát triển sẽ dừng lại. Khi đó, việc khởi động lại từ đầu sẽ rất khó khăn.
Chính phủ muốn các chuyển động không được phép dừng lại và phải tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa.
Để vượt lên các thành tích mà 27 đạt được, tiếp tục giải quyết những vấn đề của cải cách.
Đổi mới theo đường lối của Đảng đã đề ra mà càng dần về sau càng khó hơn.
Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ rõ, bên cạnh những kết quả đạt được thì vẫn còn nhiều hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Tái cơ cấu kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng còn chậm.
Chất lượng và tốc độ tăng trưởng chưa bền vững.
Năng suất lao động còn thấp, số lượng doanh nghiệp thành lập mới tăng cao.
Nhưng chất lượng, hiệu quả, quy mô hoạt động, sức cạnh tranh còn thấp.
Tính kết nối giữa khu vực tư nhân trong nước và khu vực FDI còn nhiều hạn chế.
Việc xử lý nợ xấu còn nhiều khó khăn, cổ phần hóa doanh nghiệp đạt thấp.
Phát hiện thêm nhiều dự án đầu tư của doanh nghiệp nhà nước chậm tiến độ, kém hiệu quả, thua lỗ, thất thoát.
Buôn lậu, gian lận thương mại, phân bón giả kém chất lượng, lừa đảo trong bán hàng đa cấp.
Tín dụng đen còn xảy ra ở nhiều nơi.
Quy mô nền kinh tế còn nhỏ, thu nhập bình quân đầu người còn thấp.
Khả năng chống chịu của nền kinh tế trước những biến động của thị trường quốc tế còn yếu.
Dư địa chính sách tài khóa tiền tệ còn hạn hẹp.
Trong khi nhu cầu nguồn lực cho đầu tư phát triển, cho bảo đảm an sinh xã hội, quốc phòng, an ninh là rất lớn.
Thủ tướng nêu rõ chất lượng nguồn nhân lực chưa cao.
Thủ tục hành chính môi trường đầu tư còn khó khăn.
Quản lý phát triển đô thị còn nhiều hạn chế bất cập.
Suy thoái đạo đức, lối sống gây bức xúc trong nhân dân ở một bộ phận cán bộ.
Xây dựng chính phủ điện tử còn chậm, nền kinh tế còn chưa sẵn sàng với công nghệ 4.
Chưa có giải pháp khắc phục tình trạng lợi dụng mạng xã hội đưa tin xấu độc.
Tái cơ cấu kinh tế chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Nhiều hạn chế bất cập, yếu kém trong lĩnh vực kinh tế, xã hội chậm được cải thiện.
Tại sao vậy?
Vấn đề mấu chốt vẫn là con người thực hiện.
Muốn tái cơ cấu thành công, muốn khắc phục nhanh những hạn chế yếu kém.
Trước hết phải bố trí lại đội ngũ cán bộ, tái cơ cấu cách làm việc của bộ máy.
Tái tạo văn hóa học hỏi, tinh thần cởi mở, năng lực sáng tạo và trách nhiệm cá nhân.
Phải tái tạo môi trường làm việc, cải thiện môi trường, thể chế.
Đã phát huy những cán bộ có năng lực tốt.
Tư duy tốt, kiến tạo là niềm tin, sự tâm quyết vào thể chế, vào chế độ của chúng ta.
Năm 2018 là năm bản lề thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Thủ tướng đề nghị cần tận dụng đà phát triển của năm 2015.
Và thúc đẩy một chương trình kinh tế xã hội toàn diện.
Cải cách kinh tế sâu rộng nhằm đạt và vượt mục tiêu quan trọng.
Đề ra cho năm tới và cả nhiệm kỳ.
Tinh thần này sẽ được thể hiện trong phương châm 10 chữ.
Của Chính phủ.
Năm 2018. Đó là kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng nhận trách nhiệm với Đảng.
Với nhân dân trong công tác điều hành của chính phủ.
Nhận trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân.
Chúng ta quyết tâm cùng nhau siết chặt kỷ cương hành chính.
Đề cao trách nhiệm cá nhân, xây dựng một nền công vụ tận tụy.
Trong sạch, quyết loại trừ tham ô, nhũng nhiễu trong thi hành công vụ.
Hãy hành động và hành động mạnh mẽ, quyết liệt hơn.
Để chớp lấy thời cơ, đã nói là làm và làm ngay.
Những cán bộ nào lơ là công vụ, kém năng lực và thiếu nhiệt quyết.
Trách nhiệm cần được thay thế.
Hãy sáng tạo và sáng tạo hơn nữa, hiệu quả hơn nữa.
Trong thực thi nhiệm vụ luôn tìm ra giải pháp tốt, tối ưu.
Để đáp ứng yêu cầu năng động và cạnh tranh của nền kinh tế.
Trong bối cảnh mới với công nghệ liên tục thay đổi.
Phải làm sao để sử dụng nguồn lực của dân ít nhất.
Nhưng đem lại hiệu quả phục vụ nhân dân tốt nhất.
Thủ tướng khẳng định hội nghị.
Sẽ cho thấy câu trả lời rõ ràng hơn về chính phủ.
Và chính quyền địa phương các cấp phải làm gì và làm thế nào?
Để sự phát triển của Việt Nam bứt phá mạnh mẽ hơn nữa.
Để Việt Nam không bị tụt lại ở cuộc đua tiến lên sự khá giả.
Và phồn vinh cho người dân Việt Nam.
Và không để ai bị đứng bên lề của sự phát triển.